Tại Bình Định, Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành chỉ thị về việc thực hiện giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh.
Bắt đầu từ 6 giờ ngày 1 tháng 8 năm 2021 để phòng chống dịch COVID-19.
Theo chỉ thị số 15 CTTTG ngày 27 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định trên được đưa ra trong bối cảnh tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Tại một số tỉnh phía Nam và khu vực duyên hải miền Trung.
Đang có những diễn biến hết sức phức tạp với chủng virus Delta.
Có tốc độ lây lan nhanh, phức tạp và nguy hiểm.
Trong những ngày gần đây tại Bình Định liên tiếp ghi nhận các ca mắc mới.
Từ các tỉnh phía Nam về và ngoài cộng đồng.
Trong đó có nhiều trường hợp chưa xác định được nguồn lây.
Cho thấy nguy cơ lây lan dịch bệnh trên địa bàn tỉnh là rất lớn.
Nếu không kịp thời có biện pháp mạnh để ngăn chặn.